Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VM.
Đồng thời khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thanh Giang, sinh năm 1949, nguyên Tổng Giám đốc VIAM.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam và khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Hồ Mạnh Tuấn, sinh năm 1963, Phó Tổng Giám đốc VIAM.
Quá trình điều tra trong các năm từ 2005 và 2011, Giang khi đó là tổng giám đốc của Viam đã chỉ đạo Tuấn.
Lúc đó là trưởng phòng kỹ thuật, Chủ tịch Hội đồng Quản trị VM Korea giai đoạn 2003-2009, lập các báo cáo tờ trình.
Mua 305 bộ khuôn dập cabin xe ô tô SV 110 không đúng các quy định của pháp luật về việc đầu tư mua tài sản cố định của doanh nghiệp nhà nước.
toàn bộ số tài sản trên sau khi
Tài sản trên sau khi được mua về thì không có giá trị sử dụng, gây lãng phí của nhà nước gần 27.000 tỷ đồng.
Do bị can Giang đang điều trị bệnh nên cơ quan công an áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Công an huyện Đắk Rông, công an tỉnh Quảng Trị cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với Hồ Văn Hoàn, chú tại huyện Đắk Rông về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 26 tháng 9, lực lượng chức năng.
Tuần tra kiểm soát tại km 40 500 quốc lộ 9 thuộc địa phận thị trấn Crong Clang, huyện Đắc Rông.
Thì phát hiện Hoàn điều khiển xe mô tô chạy với tốc độ cao nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Khi tổ công tác yêu cầu dừng phương tiện đối với đối tượng đã tông thẳng vào người đại úy Hồ Văn Huỳnh.
Sau khi vụ việc xảy ra, tổ công tác đã kịp thời giữ người và phương tiện vi phạm.
Đồng thời đưa đồng chí Huỳnh đi cấp cứu.
Với hành vi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Ba bị can Phùng Thanh Tuấn trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, Phùng Thế Tài và Đinh Thị Huyền.
Cùng chú tại phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình ra quyết định khởi tố để điều tra.
Do quen biết nhau từ trước, Tuấn đã gặp và đặt vấn đề với vợ chồng Tài Huyền.
Thu mua các tài khoản ngân hàng mở tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần.
Việt Nam Thịnh Vượng VP Bank để thanh toán tiền chạy quảng cáo trên Facebook.
Tuấn đưa cho Tài 17 sim điện thoại và chuyển cho Huyền 10 triệu đồng.
Để trả cho những người mở tài khoản ngân hàng.
Đã có 27 người đến ngân hàng VPBank chi nhánh tỉnh Ninh Bình.
Mở 67 tài khoản để bán cho Tài và Huyền với số tiền 500.000 đồng một tài khoản.
Lực lượng công an đã thu giữ 4 điện thoại, 67 thẻ ngân hàng VPBank và 26 chiếc sim điện thoại.
Bộ đội biên phòng thành phố Hải Phòng cho biết vừa phát hiện và bắt giữ tàu chở khoảng 1.000 tấn than.
Bộ đội biên phòng thành phố Hải Phòng đã phát hiện tàu mang tên Ngọc Linh.
Biển kiểm soát BN 2385 do ông Phạm Văn Yên trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng là thuyền trưởng.
Thời điểm kiểm tra, tàu đang vận chuyển khoảng 1.000 tấn than và ông Phạm Văn Yên không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa trên phương tiện. Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tang vật để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 10, hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 bước vào ngày làm việc thứ ba.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường thảo luận về đề án tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa.
Mười một về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước thay mặt Bộ Chính trị điều hành thảo luận.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 15 NQTVK ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Của Hội nghị Trung ương 5 khóa 11 về một số vấn đề chính sách xã hội giai đoạn hai nghìn.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 4 tháng 10.
Tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã có cuộc hội đàm với ngài Gennady Kazakevich.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus nhân dịp ngài Thứ trưởng cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại hội đàm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với Belarus.
Để quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus tương xứng với tiềm năng của hai bên.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị ngay sau khi ký kết kế hoạch hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia năm 2024-2025 giữa hai bộ.
Hai bên tích cực triển khai thực hiện các nội dung chương trình hợp tác nhằm thúc đẩy và tăng cường hơn nữa mối quan hệ.
Tiếp tục duy trì và tăng cường hợp tác trao đổi đoàn, trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác nghiệp vụ phòng chống khủng bố, an ninh mạng.
Các hoạt động lợi dụng công nghệ cao để xâm phạm an ninh quốc gia, nhất là tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cung cấp danh mục các khóa đào tạo ngắn hạn cho cán bộ Bộ Công an Việt Nam.
Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, sự đón tiếp trọng thị, thân tình và chu đáo mà Bộ Công an Việt Nam đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Ngài Gennady Kazakevich khẳng định trên cương vị công tác sẽ nỗ lực hết sức thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa hai bộ.
Coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia theo hướng ngày càng hiệu quả, thiết thực hơn trên các lĩnh vực mà cả hai bên cùng quan tâm.
Đáp ứng nhu cầu phát triển và mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và ngài Gennady Kazakevich đã ký kết kế hoạch hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia năm 2024-2025 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Hưng Yên và Công an thành phố Hà Nội tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy tại địa bàn giáp ranh.
Thời gian qua, tình hình hoạt động của tội phạm ma túy tại các địa bàn giáp danh của thành phố Hà Nội và tỉnh Hưng Yên diễn biến phức tạp với nhiều hoạt động tinh vi, manh động.
Các đối tượng nghiện ở địa bàn này thường sang địa bàn giáp danh để mua ma túy về sử dụng và ngược lại, gây khó khăn cho công tác phát hiện, điều tra, xử lý của lực lượng công an.
Việc ký kết quy chế phối hợp này nhằm tăng cường mối quan hệ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tăng cường trách nhiệm, phát huy hiệu quả trong công tác phối hợp trong thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn giáp ranh, chủ động xây dựng các mô hình liên kết về an ninh trật tự và các mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, cuộc thi tìm hiểu luật phòng chống ma túy do Bộ Công an phát động đến nay đã diễn ra được 2 phần 3 chặng đường và đã có tới 1,4 triệu lượt người tham gia dự thi.
Trong đó thì ban tổ chức nhận được rất nhiều bài viết được đầu tư ấn tượng cả về hình thức và nội dung.
Cuộc thi đã tạo được sức lan tỏa lớn, thu hút cán bộ chiến sĩ trong ngành và toàn xã hội tích cực tham gia.
Kết quả này thì góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy trong tình hình mới hiện nay.
Những tác phẩm dự thi được thí sinh đầu tư rất công phu.
Có bài thi được trình bày thành nhiều tập với số lượng mỗi tập hàng trăm trang viết tay, trình bày thủ công, thể hiện sự kỹ lưỡng và chỉnh chu, nghiêm túc của người tham gia dự thi. Trước đấy thì em vẫn có biết nhưng mà có những thông tin em biết chưa sâu. Tuy nhiên vào cuộc thi thì em trong quá trình tìm hiểu, qua tham gia thi thì.
Em thấy là cái sự hiểu biết và cái ý thức của mình đã được nâng cao rõ rệt. Theo thống kê của ban tổ chức, sau hơn một tháng phát động, cuộc thi có 856.163 lượt dự thi với 570.000 người tham gia trực tuyến, hơn 200 bài thi viết tự luận.
Đặc biệt, có rất nhiều cá nhân đã tham gia hàng trăm, hàng nghìn lượt dự thi.
Về nội dung thi thì em cũng không mất quá nhiều thời gian, bởi vì là ban tổ chức đã đưa ra bộ đề cũng như là các cái văn bản quy phạm pháp luật có liên quan ở trên trang web, nên là em có thể dễ dàng tìm hiểu cũng như là tiếp cận được đến với nó một cách dễ dàng.
Vậy là khi mà tham gia cuộc thi thì em có thể, thứ nhất là có thể trau dồi thêm kiến thức cho mình, thứ hai là với một người là thuộc lực lượng công an nhân dân thì em nghĩ là đây là một cơ hội để nâng cao cái bản lĩnh chính trị cho mình, để phục vụ cho quá trình công tác của mình sau này.
Sự tích cực hưởng ứng tham gia cuộc thi của đông đảo tầng lớp nhân dân cho thấy tính lan tỏa trong tuyên truyền và phổ biến pháp luật về công tác phòng chống ma túy.
Từ đó góp phần nâng cao trách nhiệm, nhận thức, hiểu biết của cấp ủy, chính quyền, đoàn thể các cấp.
Cán bộ đảng viên và nhân dân đối với công tác phòng chống ma túy.
Để mà mọi người dân hiểu được về những cái nội dung, những cái quy định mới trong cái công tác phòng chống ma túy, đặc biệt là chúng tôi là lĩnh vực cai nghiện, phục hồi cho người nghiện ma túy như thế.
Thì cái việc mà người dân, tất cả các tầng lớp nhân dân mà hiểu và biết được những quy định mới này và thực thi trong cái thực tế để cái luật nó triển khai trong thực tế thì tôi nghĩ là cái việc mà tổ chức thực thi nó có hiệu quả rất là cao.
Chúng tôi đã phối hợp với lại các cái đơn vị có thành viên là trong ban tổ chức, ban giám khảo và ra đề.
Thì cái này vì là thi tìm hiểu thì đương nhiên là phải đưa những cái nội dung vào để một là các thí sinh phải tìm hiểu được các cái chất ma túy, những cái mà hiện nay nó đang nóng ở ngoài xã hội.
Để qua nghiên cứu đó thì một mặt là ngoài cái việc đạt giải nhưng thí sinh sẽ hiểu sâu hơn và qua đó cũng sẽ là những cái người đi tuyên truyền vận động.
Người thân, thậm chí các bạn sinh viên khác không tham gia.
Tình hình tội phạm về tệ nạn ma túy, nhất là ma túy học đường vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp và là một nguy cơ an ninh phi truyền thống mang tính xuyên quốc gia.
Chính vì vậy, cuộc thi thu hút hàng nghìn lượt tầng lớp nhân dân tham dự chính là một trong những biện pháp tuyên truyền nhằm phòng ngừa và ngăn chặn tội phạm, tệ nạn ma túy một cách hữu hiệu nhất.
Sáng nay, đội tuyển cầu mây nữ Việt Nam đã thi đấu xuất sắc.
Trong trận chung kết nội dung đội tuyển 4 người tại ASEAN 19, qua đó thì mang về tấm huy chương vàng thứ hai cho thể thao Việt Nam.
Trong đội hình thi đấu này thì có Nguyễn Thị Ngọc Huyền, sinh năm 1999, là vận động viên của thể thao Công an Nhân dân.
Cô đã tham gia tập luyện tại Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể thao Công an Nhân dân từ năm 2000.
Là đương kim vô địch thế giới, trong trận chung kết, cô trò huấn luyện viên Trần Thị Vui đã thi đấu với đội tuyển Indonesia.
Và giành được chiến thắng thuyết phục sau 3 hiệp đấu.
Có mặt tại Trung Quốc, đại diện lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an và lãnh đạo Trung tâm Huấn luyện và Thi đấu Thể thao Công an Nhân dân.
Đã chúc mừng, đồng thời trao khoản thưởng nóng cho vận động viên Nguyễn Thị Ngọc Huyền.
Đây là vận động viên thi đấu ở vị trí chuyền hai, được xem là linh hồn của đội.
ASEAN 19, Đại hội Thể thao châu Á diễn ra tại Hàng Châu, Trung Quốc, có sự tham gia của 45 quốc gia và vùng lãnh thổ.
với bốn mươi môn thi đấu bốn trăm tám mươi hai nội dung thi đấu
182 nội dung thi đấu. Tại kỳ ASEAN này, đoàn thể thao Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, ra đời năm 1961 khi Chủ tịch Hồ Chí Minh ký lệnh công bố pháp lệnh quy định việc quản lý của nhà nước đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Trải qua 62 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã vượt qua mọi khó khăn gian khổ, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân giao phó.
Trong muôn vàn thử thách chông gai, từ những năm tháng chiến tranh khốc liệt nhất cho đến ngày hôm nay.
Tinh thần chiến đấu kiên cường, dũng cảm trên trận tuyến với giặc lửa, sẵn sàng hy sinh và không bao giờ chùn bước để bảo vệ nhân dân.
Đã hun đúc nên truyền thống của một lực lượng anh hùng.
Trong những năm tháng chiến tranh khốc liệt nhất, khi đế quốc Mỹ tập trung đánh phá các trận địa tên lửa phòng không.
Kho xăng dầu, khu dân cư, bệnh viện, nhà máy điện. Những người lính.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn bám trụ ngày đêm để bảo vệ thủ đô giữa làn mưa bom bão đạn.
Tuổi vừa bước chân vào lực lượng, chiến sĩ Đỗ Văn Sơn đã dũng cảm kiên cường với trận thử lửa đầu tiên trong đời.
Tham gia chữa cháy kho xăng và tổng kho kim khí hóa chất Đức Giang ngày 16 tháng 4 năm 1972.
Sự kiện đã đi vào lịch sử của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, được Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi thư khen ngợi.
Ba anh em chúng tôi là xung phong đi đầu tiên.
Cái xe ba bánh xe ca cần ba người là chúng tôi đi luôn.
Bước vào một cái trận vô cùng ác liệt như vậy, thì tự nhiên là mình cảm thấy được mình được rèn luyện kinh khủng lắm.
Và qua đấy các cái kinh nghiệm chiến đấu cũng như là các cái, nhất là những cái gương chiến đấu của những cái đàn anh đi trước tác động vào mình.
Mình cảm thấy rất tự hào, dám hy sinh, không ngại gian khổ hy sinh và luôn luôn nghĩ về người khác, mọi người, về cái an toàn của mọi người.
Vẫn đi đến những cái vị trí mà.
Cấp trên đã giao cho.
Mà khi chữa cũng thế thôi, cũng chữa cũng thế.
Quyết chữa, chữa bằng cách nào thì bằng để làm sao chữa được nhanh nhất, đảm bảo được cái lực lượng của mình, đảm bảo được phương tiện của mình.
Thế và ngăn chặn để làm sao cái thiệt hại nó thấp nhất.
Lăn trái này lên là mạnh được nè. Nhảy lên, nhảy lên, nhảy lên, nhảy lên, nhảy lên.
Nghĩ cho người khác trước khi nghĩ cho mình.
Tinh thần chiến đấu quả cảm và hết lòng vì nhân dân đã hun đúc nên bao thế hệ những người lính chữa cháy kiên cường gan dạ, bảo vệ nhân dân, chấp nhận cả những hy sinh.
Đấy là những anh dũng hy sinh, những tấm gương mà thế hệ chúng tôi luôn lấy đó để làm cái kim chỉ nam cho hành động.
Và chắc chắn chúng tôi còn phải học tập, nghiên cứu, rèn luyện.
Để an toàn cho chính bản thân mình khi tham gia nhiệm vụ và cứu được nhiều người dân cũng như tài sản.
Bản thân chúng tôi cũng luôn phải nâng cao trình độ nghiệp vụ, thế rồi rèn luyện để làm sao đáp ứng được cái yêu cầu công việc trong cái tình hình mới.
Rất là xúc động, thấy cái tình cảm của những chiến sĩ cảnh sát đối xử với dân rất là nhiệt tình.
Hy sinh hết mình, không sợ gì gian nguy.
Để mà cứu được mọi người thoát chết trong cái vụ cháy đó.
Phải thường xuyên thật sẵn sàng để làm tròn nhiệm vụ bất kỳ trong tình hình nào.
Lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh vẹn nguyên giá trị.
Không chỉ là bảo vệ an toàn tài sản, tính mạng cho nhân dân, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp tục nỗ lực.
Khẳng định bản lĩnh, trình độ, sẵn sàng đáp ứng, chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn, thách thức của quốc tế.
Để lại dấu ấn.
Mạnh mẽ về những người lính cứu nạn cứu hộ Việt Nam dũng cảm, nhân ái và nhân văn.
Vâng, thưa quý vị, mô hình công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị là một chủ trương lớn của Bộ Công an.
Hướng tới mục tiêu là nâng cao chất lượng toàn diện các mặt công tác của công an phường, thực sự tạo môi trường văn minh an toàn cho nhân dân.
Công an tỉnh Tuyên Quang đã lựa chọn công an phường Phan Thiết, thành phố Tuyên Quang.
Làm đơn vị thí điểm xây dựng mô hình này trong năm hai nghìn.
Và bước đầu thì tình hình an ninh trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn đã có những chuyển biến đáng ghi nhận.
Tiếp xúc, gặp gỡ với người vi phạm pháp luật mới trở về địa phương là một trong những công việc thường xuyên của cán bộ chiến sĩ công an phường Phan Thiết.
Thông qua những buổi này, công an phường có thể chia sẻ, động viên và hiểu được tâm tư nguyện vọng của họ.
Từ đó đưa ra các biện pháp hỗ trợ, đồng thời nắm bắt tình hình, nhận các thông tin có ích về an ninh trật tự.
Từ ngày tôi ra trại giờ được một năm nay. Một năm nay về thì được các anh công an phường với cả là nói chung là được, thứ nhất là tổ dân phố, công an phường quan tâm, là có cái động viên.
Gia đình bà già mẹ thì cũng yếu, về thì các anh cũng giúp đỡ nhiều.
Hàng ngày, hàng tháng thì các anh cũng sang quan tâm, sang hỏi thăm, tạo cho nhiều cái gọi là ấy thôi.
Nhiều cái mình có cái.
Còn
Công ăn việc làm thì nó có cái, nhiều cái không vi phạm nữa.
Tổ dân phố số 9 phường Phan Thiết là một trong những tổ trung tâm được quy hoạch theo khu bàn cờ.
Nên có nhiều ngã tư tiềm ẩn nhiều nguy cơ về mất an toàn giao thông.
Tại đây cũng có nhiều cơ sở kinh doanh buôn bán.
Nên tổ dân phố đã tự vận động xã hội hóa để lắp hệ thống camera tại các điểm trọng yếu.
Khi công an phường được chọn là điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Người dân tại tổ đã đồng lòng ủng hộ tích hợp.
Mắt cam vào hệ thống camera an ninh chung của toàn phường.
Cái này thì là cũng giúp cho nhân dân là rất là tốt.
Thế và các đồng chí cũng quản lý được cái khu vực địa bàn.
Khi mà xây dựng cái công an phường Phan Thiết là công an.
Một công an kiểu mẫu thì chúng tôi rất là mong muốn.
Vì chúng tôi cũng sẽ được hưởng.
Bởi vì là các đồng chí khi mà các đồng chí đã xây dựng một người kiểu mẫu rồi.
Thì tất cả mọi thứ thì các đồng chí đều phải là làm tốt hơn lên.
An ninh trật tự là sẽ được đảm bảo.
Và nhân dân chúng tôi.
Rất là tin tưởng.
Cái vấn đề là xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu.
An ninh trật tự văn minh đô thị có thành công được hay không.
Có đạt được cái kết quả được hay không.
Thì cũng phụ thuộc rất nhiều vào nhân dân trên địa bàn.
Quá trình triển khai như thế thì Đảng ủy ban dân phường.
Đã triển khai cụ thể các kế hoạch.
Rồi là xuống đến tận các tổ dân phố.
Cũng thông báo cho toàn bộ nhân dân trên địa bàn biết.
Thì lực lượng công an là giờ bám cơ sở.
Lấy mọi cái công tác.
Đều là lấy mục đích là phục vụ nhân dân.
Đấy thì cái quá trình triển khai đấy.
Thì cũng góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian qua, công an phường Phan Thiết.
Đã được kiện toàn về quân số với phương châm.
Gần dân hơn, sát dân hơn.
Trang thiết bị, phương tiện, công cụ hỗ trợ.
Cũng được trang cấp.
Trên địa bàn không phát sinh các vụ việc nghiêm trọng.
Trật tự văn minh đô thị trên địa bàn.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
Bộ mặt đô thị ngày càng sáng, xanh, sạch, đẹp.
Sau một thời gian triển khai đến giờ phút này.
Đối chiếu với các tiêu chí.
Theo quy định của Bộ Công an.
Phường Phan Thiết cơ bản đã đáp ứng được các yêu cầu.
Và ngay sau khi tổng kết năm.
2023 thì chúng tôi sẽ nhân rộng ở trên toàn địa bàn thành phố.
Chỉ tiêu đến năm 2025 là phải có 30.
Số phường đạt tiêu chí.
đến năm hai nghìn ba mươi sẽ phải một triệu
đến năm hai nghìn ba mươi sẽ phải một triệu

Phường trên địa bàn sẽ.
và văn minh đô thị
Phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Và văn minh đô thị. Công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị là một chủ trương đúng đắn.
Nhằm nâng cao chất lượng bảo đảm an ninh trật tự.
Ngay từ cơ sở.
Làm sao để người dân được thụ hưởng.
Một cuộc sống an ninh, an toàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Vừa khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy Động lực.
Và Máy Nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VIAM.
Đồng thời khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thanh Giang.

Năm 1949, nguyên Tổng Giám đốc VM.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam và khám xét.
Chỗ ở nơi làm việc đối với Hồ Mạnh Tuấn.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Phó Tổng Giám đốc VM.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ.
trong các năm hai nghìn năm hai nghìn mười một
Giang khi đó.
Tổng giám đốc VM đã chỉ đạo Tuấn.
Lúc đó là trưởng phòng kỹ thuật.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị VM Korea.
Giai đoạn 2003-2009.
Lập các báo cáo tờ trình.
Mua 305 bộ khuôn dập.
Cabin xe ô tô SV.
Không đúng các quy định của pháp luật.
Về việc đầu tư mua tài sản cố định.
Của doanh nghiệp nhà nước.
Toàn bộ số tài sản trên khi được mua về.
Thì không có giá trị sử dụng.
Gây lãng phí của nhà nước gần 27.000 tỷ đồng.
Do bị can Giang đang điều trị bệnh.
Nên cơ quan công an áp dụng.
Biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa phát hiện thu giữ hàng ngàn sản phẩm.
Thực phẩm chức năng, thiết bị thuốc lá điện tử.
Tinh dầu dùng cho thuốc lá điện tử.
Không có hóa đơn chứng từ.
Với tổng giá trị trên 70 tỷ đồng.
Ập vào kiểm tra kho chứa hàng của công ty.
Happy ở đường Trần Văn Danh.
Phường 13 quận Tân Bình, tp hcm.
Công an phát hiện hơn
sáu trăm linh thùng hàng chứa tinh dầu
Thực phẩm chức năng thành phẩm và bán thành phẩm.
hai sáu trăm linh thiết bị thô lá điện tử
Dùng cùng nhiều máy móc trang thiết bị.
Mở rộng điều tra ngày 30.
Công an khám xét kho hàng còn lại.
Của công ty này ở đường Ba Vì, phường 4.
Và văn phòng công ty ở đường.
C 18 phường 12 quận Tân Bình.
Qua đó thu hơn 5.800 thùng hàng.
Chứa tinh dầu thực phẩm chức năng thành phẩm.
Và bán thành phẩm các loại.
Hơn 2.600 thiết bị thuốc lá điện tử.
Cùng nhiều máy móc trang thiết bị.
Tổng giá trị lô hàng bị tạm giữ là hơn 70 tỷ đồng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Khi có nguồn tinh dầu nhập về.
Thì cho nhân viên dán tem hạn sử dụng.
Rồi bán ra thị trường.
Vào sáng ngày hôm nay, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triệu tập khẩn họp hội đồng.
Các chuyên gia để tiếp tục đánh giá nguyên nhân.
Vụ ngộ độc thực phẩm sau tiệc trung thu.
Tại trung cư Palm Heights thuộc.
Thành phố Thủ Đức.
Xảy ra vào ngày 1 tháng 10 vừa qua.
Theo đó, các chuyên gia y tế nhận định nhiễm.
Khuẩn là nguyên nhân chính gây ra vụ ngộ độc thực phẩm.
Khiến gần 50 người nhập viện.
Ca tử vong.
Tại buổi làm việc sáng nay.
Các chuyên gia nhận định.
Đây là trường hợp ngộ độc thực phẩm hàng loạt.
Diễn biến có phức tạp và khó nhận biết.
Hơn so với các trường hợp ngộ độc thực phẩm.
Hàng loạt trước đây.
Khả năng cao xuất phát từ bánh su kem.
Loại trừ xúc xích nướng, nước uống.
Cũng được dùng trong tiệc trung thu.
Sở Y tế cũng đưa ra nguyên nhân.
Là do bánh su kem đã bị nhiễm khuẩn.
Căn cứ trên cơ sở tất cả trường hợp ngộ độc.
Đều có triệu chứng giống nhau.
Liên quan đến nhiễm khuẩn thức ăn.
Như sốt, đau bụng, nôn ói, tiêu chảy.
Đồng thời cũng loại trừ khả năng.
Bánh su kem mới bị nhiễm khuẩn.
Tại nơi tổ chức tiệc trung thu.
Mà đã bị nhiễm khuẩn trước đó.
Do có một số trường hợp ngộ độc khác.
Do ăn bánh do cơ sở này cung cấp.
Các chuyên gia đang chờ kết quả phân lập vi khuẩn.
Để khẳng định tác nhân gây ra nhiễm khuẩn.
Khẳng định cần chờ kết quả phân lập vi khuẩn.
Hiện còn 17 trẻ đang nằm điều trị.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 1, Nhi Đồng 2, Lê Văn Thịnh.
Nhân dân Gia Định, sức khỏe đều ổn định.